tất cả đều được ekip chuẩn bị sẵn sàng để ghi lại phản ứng của các shipper
Chỉ với một cú click tham gia cộng đồng ship hàng trên Facebook.
Bạn có thể dễ dàng vào nghề hoặc tìm shipper ngay lập tức.
Với địa chỉ và số điện thoại cụ thể trong đơn hàng.
Trong vòng một phút, đã có người gọi đến và nhận ship hàng.
Khi xác nhận số điện thoại người nhận, anh chàng shipper ngay lập tức ứng tiền cọc của món hàng và đến chỗ người nhận. Ôi bạn ơi, đây không phải đúng mẫu mình đặt rồi. Vậy thì anh phải nói chuyện với cái anh shop chứ. Anh shop mình cũng bảo rõ mà, thế bạn ứng cái

Khi gặp phải hành vi lừa đảo, cần nhanh chóng trình báo tại cơ quan công an nơi gần nhất để kịp thời giải quyết.